Dù thay đổi cách thức họp của kỳ họp Quốc hội lần này, thế nhưng từ nghị trường đến cử tri, nhân dân cả nước đã bày tỏ nhiều ý kiến.
Chung quanh các vấn đề mà Quốc hội đã thảo luận.
Ngoài việc xem xét cho ý kiến về hàng loạt dự án luật sửa đổi, thì vấn đề được Quốc hội thảo luận sôi nổi là báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Phiên họp quan trọng này đã được nhân dân và cử tri cả nước theo dõi cũng như cho ý kiến đánh giá.
Theo chương trình nghị sự tuần này, Quốc hội thực hiện giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Trong đó có những vấn đề được Quốc hội thảo luận thông qua, cử tri tại Hà Nội đã có những đánh giá về vấn đề này.
Mà cần thiết thì phải có những cái hành vi răn đe cho nó thích hợp hơn.
Đặc biệt nhất là Quốc hội đã dành hẳn một ngày là ngày 27 tháng 5.
Thì bàn về luật chống xâm hại trẻ em.
Thì cái này nó rất thiết thực đến từng gia đình.
Tôi là một người bà cũng có hai ba cháu là ở tuổi vị thành niên đi học.
Hàng ngày các cháu đi học là tôi cũng lo lắng.
Hôm nào cháu đi học về muộn tôi cũng rất là lo lắng.
Cho nên Quốc hội đề cập cái vấn đề này thì nó đi vào lòng dân rất nhiều.
Và tôi thấy là chúng tôi cũng rất đồng tình và nếu mà luật ra thì chúng tôi vô cùng là hoan nghênh.
Nhân dân và cử tri mong muốn Quốc hội, đại biểu Quốc hội, Hội đồng nhân dân các tỉnh thành.
Xem xét việc tiếp xúc và lắng nghe tiếng nói trẻ em, hoàn thiện hành lang pháp lý.
Để tạo sự răn đe cũng như tuyên truyền giáo dục để thay đổi nhận thức của mỗi gia đình và cộng đồng.